Giá lợn hơi hôm nay mùng 8 tháng 1 tại nhiều địa phương tiếp tục xu hướng giảm.
Đặc biệt miền Bắc khá yên ắng và chưa cho thấy dấu hiệu tăng giá trở lại.
Dù dịp Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Theo thông tin từ các sở công thương địa phương, giá lợn hơi ở nhiều tỉnh Tây Nam Bộ.
Đã có xu hướng sụt giảm gần 20 đồng một kg so với cuối năm 2019.
Về mức dưới 80 đồng một kg.
Giá lợn hơi ở các tỉnh miền Bắc cũng giảm hơn 10 đồng một kg.
Còn dưới 90 đồng một kg, có tỉnh chỉ còn khoảng 86 đồng một kg.
Giá lợn hơi giảm một phần do các tập đoàn lớn trong ngành chăn nuôi lợn.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
đã tham gia bình ổn giá mặt hàng này với mức giá bán ổn định là 83 đồng một kg.